Dần. Trong đêm nay và ngày mai, từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, mưa giảm xuống chỉ còn một vài nơi, nhiệt độ phổ biến từ 32 đến 33 độ. Trong khi đó, ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mưa vẫn còn diện rải rác. Riêng ở Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận vẫn có những điểm mưa vừa, mưa to.
Trong đó thời gian mưa vừa mưa to xảy ra chủ yếu trong đêm nay và chiều tối mai.
Nền nhiệt khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận giao động trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Giải hội tụ nhiệt đới không còn hoạt động mạnh nhưng gió mùa Tây Nam thì vẫn còn duy trì.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực Tây Nguyên cũng như Nam Bộ vẫn có mưa nhiều nơi.
Sáng ngày mai, những cơn mưa rông tạm ngớt, Nam Bộ và Tây Nguyên có khoảng thời gian tạnh ráo đến khoảng
Giờ trưa. Sau 12 giờ trưa, mây đối lưu phát triển nhanh trở lại, tiếp tục gây mưa vừa, mưa to.
Ở khu vực từ giữa Tây Nguyên trở xuống hầu khắp các tỉnh Nam Bộ.
Dự báo đợt mưa vừa mưa to diện rộng này ở các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ còn kéo dài đến hết ngày 22 tháng 9.
Trên biển, cùng với sự suy yếu của giải hội tụ nhiệt đới, gió trên các vùng biển phía Nam cũng giảm dần.
Nhưng ở khu vực từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, tiếp tục có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông cần phải lưu ý tới hiện tượng lốc xoáy và gió giật.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc với cường độ cấp 4.
Sóng biển thấp dưới 2 mét, mưa rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.